Thưa quý vị và các bạn, trong tiến trình hội nhập kinh tế thế giới ngày càng sâu rộng, tham gia vào chuỗi giá trị là mục tiêu sống còn đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Tuy nhiên, cho tới nay, ở khu vực doanh nghiệp nhỏ và vừa mới chỉ có khoảng 20% số doanh nghiệp ít nhiều tham gia được vào chuỗi giá trị toàn cầu trong những khâu, những công đoạn có giá trị gia tăng không cao như là sơ chế hay là gia công.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này? Doanh nghiệp vừa và nhỏ thiếu những gì? Cần cải thiện yếu tố nào và cần được hỗ trợ như thế nào để tồn tại và phát triển trong môi trường kinh doanh toàn cầu hóa?
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này.
Công ty cổ phần Vanvina là nhà sản xuất van, vòi và phụ kiện đồng có nhà máy tại khu công nghiệp Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Mới chỉ thành lập từ tháng 10 năm 2016, nhưng tới nay, doanh nghiệp này đã thành công trong việc liên kết cung cấp sản phẩm cho các đối tác Nhật Bản.
Sau 6 tháng thành lập của doanh nghiệp thì chúng tôi đã nhận được đơn hàng đầu tiên xuất đi Nhật Bản.
Và hiện nay gần như họ đã trở thành khách hàng truyền thống, có nghĩa là tháng nào chúng tôi cũng có cái đơn hàng xuất khẩu đi.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, đại diện doanh nghiệp này cho biết.
Đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa, đặc biệt là các doanh nghiệp non trẻ.
Việc hợp tác với các đối tác nước ngoài là rất khó khăn.
Và khó khăn lớn nhất là yêu cầu về chất lượng và tiến độ giao hàng.
Thị trường Nhật Bản là một thị trường khắt khe, vì thế đâm ra là những cái tiêu chí về mặt chất lượng, giá thành và tiến độ.
Là những tiêu chí mà có thể nói là đầu tiên mà một cái đối tác Nhật Bản họ sẽ yêu cầu phía nhà cung cấp Việt Nam.
Người Nhật luôn luôn mong muốn là tìm kiếm những cái đối tác bền vững.
Tức là họ sẽ mất rất là nhiều công sức, họ điều tra, họ nghiên cứu và họ đánh giá cái đối tác của họ.
Về mặt hành vi, thái độ, tính cách, văn hóa doanh nghiệp trước khi nói đến cái yếu tố về chất lượng sản phẩm mà các bạn làm ra.
Vì họ xác định rằng là anh làm ra sản phẩm mới chỉ là một phần của câu chuyện thôi.
Còn anh làm ra 1 triệu sản phẩm đó mà cái tỷ lệ lỗi rất là thấp, rất là nhỏ thì cái đấy mới là quan trọng.
Là cái hệ thống duy trì ổn định của ảnh mới là quan trọng.
Mà muốn có cái duy trì ổn định đó thì cái văn hóa của Nhật Bản trong quản trị sản xuất là một văn hóa đặc thù.
Vì thế đâm ra là gì? Là đa phần doanh nghiệp Việt Nam của chúng ta là hầu như không qua được cái vòng đánh giá của doanh nghiệp Nhật.
Vì vòng đánh giá đấy thậm chí là thông lệ người Nhật có thể bỏ ra khoảng 2 năm đến 3 năm để làm rõ một đối tác Việt Nam.
Trong khi người Việt Nam thì không đủ độ kiên nhẫn để có thể là đi theo được cái nhịp đó.
Người Việt Nam của chúng ta gọi là qua một cái vòng ngắn hạn thôi là chúng ta đã cảm thấy rằng là.
Ồ, khó làm quá và chúng ta đã tự buông bỏ từ trước.
Vanvina là một trong số không nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam đạt được những bước tiến đáng kể trong việc tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Đánh giá về hiệu quả từ việc tham gia các chuỗi giá trị toàn cầu, các doanh nghiệp đều cho rằng không chỉ riêng họ mà toàn bộ nền kinh tế sẽ được hưởng lợi.
Cái lợi ích lớn nhất thì thứ nhất là mình tự hào vì mình bán được con người, bán được know how và mình đem lại giá trị cho.
Cho người Việt Nam mình thì cái lợi ích lớn nhất là thứ nhất về mặt vi mô là giúp có công ăn việc làm cho nhân sự người Việt Nam.
Vĩ mô thì giúp cho nền kinh tế và phát triển về mặt công nghệ.
Tuy nhiên, cho tới thời điểm hiện tại, số lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu.
Theo ước tính của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, mới chỉ có 21% doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu.
Con số do Hiệp hội Thương mại nhỏ và vừa đưa ra còn thấp hơn nữa, chỉ 17%.
Trong khi đó, con số tương ứng tại Thái Lan là 30% và tại Malaysia là 49%.
Đánh giá về thực trạng này, các chuyên gia cho rằng nguyên nhân lớn nhất đến từ tầm nhìn của những người lãnh đạo các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nếu như trên thế giới, cả trong khu vực ASEAN, chuỗi giá trị toàn cầu đã trở nên quen thuộc và được vận hành liên tục, hiệu quả từ hơn 10 năm nay.
Thì với Việt Nam, cho tới nay đây vẫn chỉ là một khái niệm mới mẻ.
Thậm chí trong cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa, khái niệm này còn ít được quan tâm hơn nữa.
Cái nhận thức của doanh nghiệp, của người quản lý doanh nghiệp là phải tham gia vào chuỗi.
Thì nhận thức nó chưa đủ mạnh, chưa đủ liều, chưa nắm một cách rất là sâu sát và cái tính sống còn của nó.
Trong cái mối quan hệ với thị trường.
Trong tương lai gần, tôi nói là tương lai gần nhé.
Chính vì thế nên là tất cả những cái hoạt động từ cái nhận thức đó nó làm cho tất cả các cái hoạt động nó không thể hiện được một cái quyết tâm.
Nên ta gần như là ngay cả đối với Việt Nam là một đất nước xuất khẩu thu hút đầu tư FDI rất lớn.
Nhưng mà các doanh nghiệp của chúng ta gọi là tham gia cung ứng cho các doanh nghiệp FDI cũng không được bao nhiêu cả.
Cùng với nguyên nhân chủ quan là nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa nhận thức đầy đủ tính thiết yếu của việc tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Còn có những nguyên nhân khách quan mà các doanh nghiệp này phải đối mặt.
Trong đó, nguyên nhân quan trọng nhất là sự hạn chế của dòng tiền.
Thì cái khó khăn nhất là khó khăn về dòng tiền.
Tức là mua bao nhiêu, bán bao nhiêu, trả nợ bao nhiêu.
Kế hoạch cho sản xuất thế nào?
Thì doanh nghiệp nhỏ vừa vì là cái khả năng tiếp cận tín dụng chính thống nó rất kém.
Nên là hoàn toàn cái dòng tiền đều tính trên cái nguyên tắc thị trường thôi.
Lấy của người mua của mình trả cho mình áng thế.
Xong mình đò cái đó mình trả cho người bán, mình đầu tư cho sản xuất.
Thì doanh nghiệp nhỏ vừa rất khó khăn trong cái dòng tiền.
Đây chính là cái cơ.
Chế.

Cùng với đó là hạn chế về công nghệ.
về chất lượng nguồn nhân lực và kiến thức về hợp tác quốc tế.
Những hạn chế này khiến cho sản phẩm của các doanh nghiệp nhỏ và vừa thường có chất lượng không cao.
Trong khi tính ổn định cũng như khả năng cung cấp đều khó đáp ứng yêu cầu khắt khe của các doanh nghiệp nước ngoài.
Tiêu chuẩn để tham dự các chuỗi cung ứng cho quốc tế đòi hỏi rất là khắt khe.
Nếu mà mình hiện nay chuyên tâm thị trường Nhật ấy, thì họ đòi hỏi những cái tiêu chuẩn cực kỳ khắt khe.
Và để đáp ứng được nó thì thứ nhất là về mặt con người.
Phải đáp ứng được là có mức độ về trình độ, về kinh nghiệm là như thế.
Thứ hai là cái quy trình, Nhật thì rất là coi trọng cái quy trình, quy trình và phải đúng deadline, đúng cái thời hạn.
Các cái doanh nghiệp nhỏ rất là yếu, tức là cái năng lực nội tại của họ.
Các cái tiêu chuẩn, những cái quy chuẩn chất lượng của họ, tức là có sản xuất ra sản phẩm.
Nhưng nó không đạt được cái tiêu chuẩn.
Mà để có thể là trở thành thầu phụ của các doanh nghiệp lớn, ví dụ như hiện nay là Samsung hay là Canon hay là Sony.
Những cái công ty đấy họ sang mình rất là lâu rồi, mấy chục năm.
Nhưng mà họ vẫn phải dùng những cái outsource của những cái doanh nghiệp phụ trợ là của nước họ.
Và họ cũng nói rằng là họ cũng có nhu cầu muốn dùng các cái doanh nghiệp trong nước.
Vào sản phẩm của doanh nghiệp trong nước nhưng mà không đáp ứng yêu cầu.
Bởi vì họ cho rằng là nếu dùng các cái sản phẩm của doanh nghiệp trong nước.
Thậm chí là chi phí cũng giảm hơn.
Bởi vì là họ đỡ phải nhập hàng.
Những hạn chế khách quan này là những rào cản khiến nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Dù nhận thức đầy đủ về tầm quan trọng của việc tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Song vẫn không thể kết nối thành công với nhà cung cấp.
Cũng như nhà tiêu thụ sản phẩm bên ngoài lãnh thổ Việt Nam.
Trước thực tế này, thời gian qua chính phủ Việt Nam đã thể hiện những nỗ lực đáng ghi nhận.
Để thúc đẩy liên kết chuỗi quốc tế, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.

Sáng nhất cần nhắc tới là những hỗ trợ được luật hóa trong luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
văn hành tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
Năm 2017. Cái luật doanh nghiệp nhỏ vừa đã đặt vấn đề hỗ trợ cho doanh nghiệp tham gia chuỗi.
Là một trong ba hội chợ trọng điểm.
Một cái đạo luật, một quy định rất rõ.
Đầy đủ các cái cơ chế hỗ trợ khi để làm sao để thúc đẩy cái doanh nghiệp tham gia chuỗi.
Và coi đó là hỗ trợ trọng điểm.
Thì phát hiện vấn đề rất đúng rồi.
Cùng với đó, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Hiệp hội Doanh nghiệp ngành công nghiệp hỗ trợ và nhiều hiệp hội khác.
Đã triển khai công tác tuyên truyền, kết nối để các doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Tới nay, đã có nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Dệt may hay công nghiệp hỗ trợ tham gia thành công vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Nhờ sự nỗ lực hỗ trợ của các hiệp hội này.
Các doanh nghiệp ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam của chúng ta.
Cũng đang từng bước kiện toàn lại cái quy trình sản xuất cũng như là năng lực sản xuất.
Để làm những cái việc có thể đáp ứng được cái tiêu chí của các cái doanh nghiệp nước ngoài khi họ thu mua.
Tuy nhiên là thay mặt Hiệp hội Công nghiệp hỗ trợ Hà Nội Hachiba của chúng tôi.
Tôi cũng xin đề nghị là các cơ quan quản lý nhà nước cũng như các cái doanh nghiệp tập đoàn nước ngoài.
Thực sự có cái nhu cầu và mong muốn hợp tác với các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Thì cần phải chung tay với nhau, cần phải liên kết lại với chúng tôi.
Và chia sẻ những cái nhu cầu của họ, đặt hàng của họ.
Thậm chí là còn chuyển giao công nghệ, còn hướng dẫn và hỗ trợ cho các doanh nghiệp của.
Ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam nói chung và hội viên của Hansiba tôi nói riêng.
Để đáp ứng được cái tiêu chí đó.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để tạo ra bước đột phá trong công tác thúc đẩy doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tham gia chuỗi giá trị toàn cầu, cần sự vào cuộc tích cực hơn nữa.
Từ phía các cơ quan chức năng, từ trung ương tới địa phương.
Và hơn hết, luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ cần đi vào cuộc sống.
Thông qua những giải pháp cụ thể, thiết thực để hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Khi đặt đến vấn đề hỗ trợ thì phải đặt đến vấn đề đầu tiên là nguồn lực để hỗ trợ.
Hỗ trợ mà viết trên giấy chứ không có nguồn lực thì cũng rất khó để hỗ trợ.
Thì đặt vấn đề về nguồn lực, hỗ trợ nguồn lực lấy ở đâu?
Cái thứ hai là cái cách làm cũ trong quá khứ.
Ta hỗ trợ nhưng mà nó rất là bị động.
Có nghĩa là cứ ngồi chờ doanh nghiệp đến.
Thay đáng.
Ra thì phải đi đến nói với doanh nghiệp là chúng tôi đang có cái chính sách này, mời ông tham gia.
Doanh nghiệp anh có đủ điều kiện không? Tôi hướng dẫn cho anh tham gia.
Và đối với doanh nghiệp thì chỉ cần một số ít doanh nghiệp được thụ hưởng như thế.
Thì nó sẽ lan tỏa ngay.
Thì đấy, cái cách làm thứ hai là cách làm thụ động.
Cái hành động cụ thể thì nó chưa hiệu quả.
Tức là nó không có những cái giải pháp rất cụ thể để là khi mà cùng làm.
Cái như thế thì doanh nghiệp lớn và doanh nghiệp nhỏ họ đều có cái lợi.
Tức là nhà nước phải hỗ trợ để anh doanh nghiệp nhỏ này nó đủ cái điều kiện để sản xuất ra sản phẩm.
Mà nó cung cấp được vào Samsung, vào các cái nhà máy kia.
Thế thì rõ ràng là cái chính sách nó phải giải pháp nó phải cụ thể hơn.
Hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia chuỗi giá trị toàn cầu là mục tiêu trọng điểm đã được luật hóa.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa bước đầu có nhận thức về yêu cầu cấp thiết tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Các hiệp hội ngành nghề tích cực tuyên truyền, hỗ trợ kết nối với doanh nghiệp quốc tế.
Tuy nhiên, tiến trình gia nhập chuỗi giá trị toàn cầu của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Sẽ còn nhanh hơn nữa khi những chính sách hỗ trợ được cụ thể hóa.
Và các cơ quan thực thi chủ động hơn, quyết liệt hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Nguồn vốn công nghệ.
Và nguồn nhân lực chất lượng cao đó là những yếu tố quan trọng nhất.
Để một doanh nghiệp nhỏ và vừa có thể tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Và xác lập được chỗ đứng trong nền kinh tế Việt Nam đang hội nhập mạnh mẽ.
Tuy nhiên, với những doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Những yếu tố này rất khó để có thể cải thiện trong một sớm một chiều.
Tuy nhiên, như chia sẻ của tiến sĩ Tô Hoài Nam.
Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đã đưa ra những cơ chế chính sách hết sức ưu việt.
Để các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam tiếp cận và tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Vấn đề còn lại là công tác thực thi và quan trọng nhất là nhận thức.
Của những người đứng đầu các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chỉ khi nào những người chủ của các doanh nghiệp này nhận thức đúng đắn tầm quan trọng.
Của việc tham gia chuỗi và hiện thực hóa bằng chiến lược kinh doanh.
Kế hoạch kinh doanh của doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa mới tham gia được sâu rộng hơn vào các chuỗi giá trị toàn cầu.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Số điện thoại 0243 266 9503 hoặc địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.
Vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.